Thưa quý vị, cơ quan công an tp Huế vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ 3 đối tượng hack Viber của một người Việt Nam ở nước ngoài để giả danh đại lý vé máy bay, lừa đảo 243 triệu đồng.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Lâm Ngọc Yến, chú tại thành phố Cà Mau, Lê Cao Quân, chú tại tỉnh Bến Tre và Trần Văn Toàn, chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Trước đó vào đầu tháng 12 năm 2021, các đối tượng đã hack Viber của một người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài, sau đó sử dụng thông tin lấy được để nhắn tin cho mẹ của nạn nhân trú tại phường Phú Thượng, tp Huế.
Với nội dung nhờ mẹ đặt vé máy bay để về quê ăn Tết, rồi giới thiệu và cung cấp số điện thoại của một số đại lý bán vé máy bay để người phụ nữ này liên hệ.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã gọi điện đặt vé máy bay và chuyển vào số tài khoản do các đối tượng cung cấp với tổng số tiền là 243 triệu đồng.
Hiện công an tp Huế vẫn đang tiếp tục.
Tiến hành mở rộng điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.